Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm cho biết đơn vị đang tiến hành điều tra vụ việc.
Người đàn ông tử vong khi rơi từ trên cao xuống đất.
Nghi là do bị điện giật trong lúc sửa nhà.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 13 h ngày 27 tháng 5.
Nhóm người tiến hành sửa chữa căn nhà trong một con hẻm.
Ở đường liên khu 56 phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Lúc này một người dùng thang đã trèo lên khu vực mặt tiền căn nhà.
Để sửa lại những vị trí bị thấm nước.
Khi vừa trèo lên đến khu vực tầng 1 bám vào khung sắt.
Thì Nghi bị điện giật rơi xuống đất tử vong.
Được biết người đàn ông này quê tại Trà Vinh, 35 tuổi.
Đang thuê trọ trên địa bàn có hoàn cảnh khó khăn.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.